Số liệu của Tổng cục Thống kê công bố mới đây cho thấy.
Xuất siêu 9 tháng gấp đôi cùng kỳ năm 2019, 7,27 tỷ usd.
Trong đó, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu trong tháng 9 ước tính đạt 27,5 tỷ usd.
Giảm 7% so với tháng trước.
Hàng hóa nhập khẩu ước tính đạt 24 tỷ usd, tăng 5,6.
Tính chung 9 tháng, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 202,86 tỷ usd.
Tăng 4,2 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước tiếp tục là động lực tăng trưởng chính.
khi đạt 71,83 tỷ usd, tăng hơn.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt 131 tỷ usd, giảm 2,9%.
Ngược lại, kim ngạch hàng hóa nhập khẩu 9 tháng ước tính đạt 185,87 tỷ đô la Mỹ, giảm.
8 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước tăng 4,7.
Còn khu vực có vốn đầu tư nước ngoài giảm 4,8.
Vâng, thưa quý vị.
Như nội dung mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề cập trong cuộc họp chính phủ thường kỳ tháng 9 diễn ra vào hôm nay.
Cũng như những hình ảnh mà quý vị vừa theo dõi.
Đó chính là những con số ấn tượng về xuất khẩu trong 9 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Năm có quá nhiều thay đổi vì dịch bệnh COVID-19.
Tỷ lệ xuất siêu sẽ là lợi thế hay thách thức?
Sẽ thúc đẩy hay gây khó khăn cho mục tiêu khôi phục kinh tế.
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của MC Khánh Thư và khách mời.
Xin mời chị Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Và xin cảm ơn chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và câu hỏi đầu tiên mà chương trình gửi tới ông đó chính là.
Theo ông thì xuất siêu sẽ có tác động như thế nào đến nền tài chính của nước ta?
Vâng, có thể nói là xuất siêu là một trong những cái dòng cung ứng ngoại tệ trong nước tốt nhất.
Bên cạnh những cái dòng cung ứng khác như là FDI hoặc là kiều hối.
Bên cạnh đấy nữa là xuất siêu cũng thể hiện cái khả năng của Việt Nam tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu tốt.
Và đồng thời đó cũng là có khả năng cạnh tranh.
Có như vậy chúng ta mới có được một sự chấp nhận của thị trường.
Tóm lại, xuất siêu là một trong tín hiệu tích cực của một nền kinh tế đang hội nhập thành công.
Ông có thể cho biết là vậy tương quan giữa xuất và nhập khẩu của chúng ta thì thể hiện điều gì?
Động lực xuất siêu chủ yếu là do hai nguồn.
Một là nguồn từ FDI, khu vực này chiếm khoảng trên dưới 70%.
Xuất khẩu đồng thời là quyết định cái xuất siêu.
Còn ở trong nước thì khu vực doanh nghiệp thì vẫn là nhập siêu thường xuyên.
Tuy nhiên, nông nghiệp lại là một trong những ngành mà có thể nói là duy nhất của Việt Nam.
Xuất siêu rất tốt, mỗi năm trên dưới khoảng 4 đến 5 tỷ.
Tương quan xuất nhập khẩu đó cũng cho thấy chúng ta còn phụ thuộc khá nhiều vào thị trường bên ngoài.
Cũng như là vào một số thị trường lớn của thế giới.
Cái lượng mặt hàng chiến lược đó, xuất khẩu nó ít hơn mặt hàng nhập khẩu.
Và do đó cho thấy rõ ràng là chúng ta vẫn đang còn phụ thuộc vào nước ngoài khá lớn.
Vậy thì ông có thể cho biết là việc xuất siêu có khiến cho khả năng phục hồi kinh tế của chúng ta nhanh hơn hay là khó hơn?
Nó vừa mở ra những cái kỳ vọng tích cực cho vấn đề tăng trưởng tốt hơn.
Đồng thời nó cũng đặt một cái gọi là sự quan ngại trong cái quan sát của giới chuyên gia.
Về mặt tích cực thì rõ ràng là xuất siêu như nói ở trên nó khẳng định là nền kinh tế Việt Nam vẫn có động lực tăng trưởng.
Vẫn tham gia được vào chuỗi cung ứng tốt và đồng thời là có khả năng cạnh tranh.
Điểm quan ngại duy nhất có lẽ chúng ta thấy ở cái việc mà xuất siêu năm nay.
Chính là một phần của xuất siêu là do nhập siêu giảm.
Và nhập siêu giảm thì.
Mức giảm chung thì không quá lớn, 0,8%.
Nhưng mà mức giảm nguyên vật liệu nhập khẩu thì lại rất là mạnh, tới trên 31%.
Mà điều này cho thấy rằng rõ ràng là các doanh nghiệp nội đang gặp lúng túng về thị trường.
Đang có một cái sự hạn chế nhất định về cái đầu tư trong thời gian tới.
Và đây rõ ràng là nó thể hiện cái khả năng động lực ở trong nước, khả năng tự chủ của nền kinh tế.
Sức chống chịu của nền kinh tế.
Cho thấy rõ ràng là nếu chúng ta mà không duy trì tốt thì có khả năng là chúng ta sẽ bị suy giảm.
Động lực tăng trưởng từ khu vực ở trong nước.
và đây chính là điểm quan ngại mà tôi cho rằng là
Vậy thì điều gì mà chúng ta cần làm để tận dụng tốt cơ hội này ạ?
Điều cần làm trước hết là chúng ta cần phải thực hiện đúng cái chỉ đạo của Chính phủ cũng như là của Bộ Chính trị.
Về vấn đề đa dạng hóa thị trường, đa dạng hóa cơ cấu hàng hóa xuất khẩu và khai thác những cái cơ hội mới.
Cái điểm thứ hai nữa cũng rất quan trọng ấy là chúng ta phải thực hiện cái việc tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư.
Nhận diện gỡ khó cho doanh nghiệp.
Cái thứ ba nữa là tiếp tục xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư ra nước ngoài.
Để mà tiếp tục xây dựng những chuỗi cung ứng mới cũng như là thực hiện những cái hoạt động cải thiện.
Cơ cấu xuất nhập khẩu theo cái hướng là giảm bớt sự phụ thuộc.
Một trong những giải pháp mới mà cũng cần phải được quán triệt.
Theo những cái tinh thần chỉ đạo chung của dự thảo văn kiện trình đại hội 13 đó.
Đó là phải tăng cường xây dựng hàng rào bảo hộ thị trường trong nước.
Để chống lại những cạnh tranh không lành mạnh.
Đồng thời là để mà nâng cấp cái năng lực cạnh tranh của sản phẩm Việt Nam trong cái quá trình hội nhập vào thế giới.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.
Thưa quý vị và các bạn, trong tình hình kinh tế hiện nay thì các chỉ số tăng trưởng.
Dù vẫn còn tiềm ẩn nhiều nỗi lo, song vẫn là một trong những đòn bẩy.
Để nền kinh tế thêm tài chính, thêm động lực vượt qua khó khăn trước mắt.
Khi chuỗi liên kết toàn cầu nhiều nơi bị đứt gãy.
Khi việc nhập nguyên liệu để sản xuất còn hạn chế gây tác động đến sản xuất kinh doanh.
Thì việc biến thách thức thành cơ hội chính là điều mà chúng ta cần làm một cách quyết liệt nhất hiện nay.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.